Tại Hà Nội đã diễn ra buổi gặp mặt báo chí thông tin tuyên truyền kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Ngày 6 tháng 12 năm 1989, ngày 6 tháng 12 năm 2019 và Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn 2014.
Theo đó, lễ kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam sẽ diễn ra tại Hà Nội vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 12.
Đại hội thi đua yêu nước sẽ diễn ra từ buổi chiều ngày 3 tháng 12 với hơn 520 đại biểu các cấp hội, các anh hùng thời kỳ đổi mới.
Lực lượng vũ trang nhân dân và các điển hình tiên tiến xuất sắc của phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu từ mọi miền đất nước.
Cũng tại buổi lễ này sẽ có sự góp mặt của đoàn đại biểu Hiệp hội Chiến binh Quốc gia Lào và Hội Cựu chiến binh Campuchia.
Hội Cựu chiến binh Việt Nam sẽ vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Việt Nam và danh hiệu cao quý khác của nhà nước Lào.
Phát động phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2019-2024, phong trào cựu chiến binh gương mẫu.